Và bàn tay khéo léo của nghệ nhân này. Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau đây của chúng tôi.
Những sản phẩm hoa khô đẹp mắt này được chính bàn tay khéo léo của nghệ nhân nhân dân Nguyễn Bá Mưu tạo ra.
Chúng không chỉ giữ nguyên được màu sắc và vẻ đẹp tự nhiên giống hoa tươi.
Mà nó còn có thể bảo quản và lưu giữ lâu dài, không bị héo mòn theo thời gian như những bông hoa tươi thông thường khác.
Như có duyên với cỏ cây hoa lá, sau khi tốt nghiệp Đại học Nông nghiệp Hà Nội ngành trồng trọt.
Nghệ nhân nhân dân Nguyễn Bá Miêu về làm việc tại Bộ Ngoại thương, nay là Bộ Công Thương.
Tại đây, ông được phân công nghiên cứu sâu về hoa.
Thời gian đó, ông được tiếp xúc một số doanh nghiệp Nhật Bản tìm đến mua các nguyên liệu của Việt Nam để chế biến thành hoa, lá khô.
Sau khi hoàn thành, các công ty này đã quay lại quảng cáo.
Một số sản phẩm hoa khô từ chính nguyên liệu đã tìm kiếm tại Việt Nam.
Nhìn những tác phẩm hoa lá khô đơn giản nhưng rất đẹp mà có thể bảo quản được lâu.
Ông nhận thấy đây là một nghề mới có khả năng phát triển.
Từ đó ông bắt tay vào nghiên cứu về hoa khô, quyết tâm đưa nghệ thuật hoa khô vào Việt Nam.
Vấn đề thứ nhất là chúng ta phải tìm cách để mà đưa hóa chất.
Đưa loại hóa chất thân thiện, ta vẫn va chạm hàng ngày, không được lấy các hóa chất độc hại.
Để đưa vào thay cho nước.
Các hóa chất này cũng như nước ở trong bông hoa nhưng không bay hơi, khác nước là không bay hơi.
Thế thì bản thân nó từ chất lỏng khi nó đã vào trong bông hoa nó kết đông lại.
Thì nó thành một cái dạng như nước, tế bào vẫn căng mọng nhưng không bay hơi thì hoa nó không héo nữa.
Thế sau đó bây giờ làm thế nào để cho nó.
Bông hoa nó qua quá trình ấy là nó đã lên bờ xuống ruộng rồi, làm gì nó còn giữ được màu nữa.
Mà cái màu ấy nó có còn thì nó cũng sẽ bạc đi, ta phải đưa màu công nghiệp vào.
Đưa màu công nghiệp vào cũng phải lại phải mượn một cái loại hóa chất gì.
Để nó như cái xe cải tiến, nó đưa vào từng cái tế bào của bông hoa cho bền.
Và cái màu gì là cái màu mà thân thiện, nó không độc hại. Thì chúng tôi đưa màu của thực phẩm vào.
Để người ta làm.
Siro, làm bánh kẹo đấy để cho nó khỏi độc hại.
Thì đấy là những cái mà.
Nói ra thì ngắn gọn trong một vài giây như thế, nhưng mà đó là mấy chục năm nghiên cứu của tôi.
Trải qua nhiều năm nghiên cứu, tìm tòi, tay nghề của ông không ngừng được nâng cao.
Tới nay, ngoài việc xử lý hoa lá khô, ông còn ép và xử lý hoa tươi trở thành hoa khô mà vẫn giữ nguyên được màu sắc.
Ngoài những tác phẩm về nghệ thuật bằng hoa.
Từ những chiếc lá khô cũng được ông xử lý khéo léo, kết hợp với hoa khô tạo ra những tác phẩm tranh lá sinh động.
Có rất nhiều tác phẩm tranh lá được giới thiệu tại các triển lãm, hội thảo trong nước và quốc tế.
Khi mà chúng tôi làm hoa khô thì chúng tôi không phải chỉ có xử lý hoa mà chúng tôi xử lý cả lá.
Lá xong rồi thì nhuộm màu vào, rồi thì để trang trí vào các cái lọ hoa khô.
Thì ngẫu nhiên tôi khám phá ra được trong lá nó có rất nhiều loại nhựa.
Và mỗi một loại nhựa nó cho ra một màu sắc, mà cái màu này rất bền.
Thế tôi mới sẵn là tôi là người biết vẽ, tôi thích học vẽ từ bé.
Thế thì sẵn là người biết vẽ rồi, tôi mới làm thử bức tranh thì được các bạn họa sĩ.
Cả các thầy ở Đại học Mỹ thuật công nghiệp động viên vào được đấy.
Cái này được đấy.
thế thì khi chạm vào cái nghệ thuật tranh này thì phải giải quyết hai điều
Vào cái nghệ thuật tranh này thì phải giải quyết hai điều.
Điều thứ nhất là làm sao cho tranh lá nó bền.
Phải giải quyết được cái này thì mới khai sinh cho nó được.
Cái thứ hai nữa là không được bằng màu.
Người ta treo độ vài tháng, vài năm mà nó bạc màu đi thì làm sao thành một tác phẩm được.
Sau khi làm được xong hai cái đó mới tuyên bố là khai sinh cho cái dòng tranh lá.
Hiện nay, để duy trì và phát triển nghệ thuật hoa lá khô.
Nghệ nhân nhân dân Nguyễn Bá Mưu còn mở lớp tại nhà riêng.
Nhằm truyền đạt kiến thức, kinh nghiệm sau nhiều năm nghiên cứu về dòng nghệ thuật này.
Cho những người có đam mê và muốn theo đuổi nó.
Ở đây, các học trò của ông đều được hướng dẫn tận tình.
Từ cách làm, cách trang trí hoa khô sao cho đẹp mắt.
Tôi biết đến cái nghề hoa khô của thầy Nguyễn Bá Mưu này cũng rất là tình cờ.
Hôm đó thì tôi có lên trên mạng tôi search và tôi đã biết được.
Có một bài báo nói về thầy.
Và khi tôi đọc xong thì tôi cảm thấy là tôi đã cảm thấy rất thích cái.
Cái nghề làm hoa khô này rồi.
Và tôi có đến nhà thầy để xin được theo học.
Và hiện tại thì mình đã học được gần 4 năm nay rồi.
Và cái nghề hoa khô này thì cũng đã mang lại cái thu nhập cũng rất tốt cho tôi.
Và càng ngày thì mình càng cảm thấy yêu nghề và cảm thấy là.
Mình càng học thì mình cảm thấy là mình phải học nhiều hơn nữa.
Bởi vì là cái nghề này thì nó rất là phong phú.
Và mình luôn luôn học hỏi thì xung quanh mình cũng rất có nhiều cái.
Để mình có thể sáng tạo ra để có những cái sản phẩm đẹp.
Để học được môn nghệ thuật này, đòi hỏi người học phải có tính kiên trì.
Và đặc biệt phải có niềm đam mê, yêu thích hoa mới có thể thành công.
để học được môn nghệ thuật này đòi hỏi người học phải có tính kiên trì và đặc biệt phải có niềm đam mê yêu thích hoa mới có thể thành công
để học được môn nghệ thuật này đòi hỏi người học phải có tính kiên trì và đặc biệt phải có niềm đam mê yêu thích hoa mới có thể thành công
Sản phẩm của nó là hoa. Vì vậy bây.

Bông hoa, hoa vừa.
Là nguyên liệu, vừa là.

Cần phải có hóa. Hóa là quá trình xử lý.
Để cho nó hết dinh dưỡng đi, để cho vi khuẩn nó không xâm nhập, nấm mốc nó không xâm nhập.
Rồi xử lý để cho nó bền vững, rồi xử lý cho nó không bay hơi, nó thay nước, đấy là hóa.
Còn họa là khi mà anh đã có bông hoa rồi thì anh phải đưa nó lên thành tranh.
Anh phải cắm nó thành một tác phẩm, lọ hoa là một tác phẩm.
Nó có hẳn một những cái bài để mà đây nó là cái nghệ thuật trang trí hay nghệ thuật sắp đặt.
Nó là một chương trình học. Thế thì phải có cả cái họa ấy nữa.
Ở cái tuổi xưa nay hiếm, nhưng ông vẫn tiếp tục với niềm đam mê gần như đã gắn liền với cả cuộc đời của ông.
Đến lúc nào vẫn còn sức khỏe thì ông vẫn tiếp tục sáng tạo thêm những tác phẩm về hoa khô, những bức tranh lá.
Bên cạnh đó, ông vẫn sẽ tiếp tục truyền lửa đam mê cho những học trò tiếp theo của mình về nghệ thuật làm hoa khô.

Để nghệ thuật này ngày càng phát triển mạnh mẽ hơn nữa tại Việt Nam trong tương lai.
Tôi có một món nợ đối với cái nghề này là tôi phải làm sao đưa nó vào Việt Nam và để nó thành một nghề để nhiều người sống được.
Ở nhà, phụ nữ nhất là chị em ở nhà vừa trông con, vừa nấu cơm, đồng thời vẫn làm được.
Dụng cụ không nhiều, chỗ làm việc không cần cồng kềnh.
Nhặt ngay nguyên liệu được rồi.
Thế thì tôi muốn là cái nghề này nó rất là hợp với người Việt Nam.
Chịu khó lao động.
Mình cũng chưa đến nỗi lao động già, chưa bước vào đấy lao động già.
Thế cho nên là cái nghề này ở Việt Nam rất tốt, cho nên tôi kiên quyết tiếp tục nghiên cứu.
Để hoàn thiện quy trình công nghệ.
Hoàn thiện rồi lại tiếp tục để cải tiến quy trình công nghệ cho đơn giản đi.
Và để cho dạy cho nhiều người Việt Nam.
Tôi còn sống, tôi còn dạy.
Và sẽ nhiều người có nghề.
Mình vừa học, mình vừa thực hành và mình cũng mong muốn được kế nghiệp một cái nghề.
Để sau này mình truyền lại cho thế hệ sau.
Hoặc là cho những cái bạn cũng có những cái ham thích như mình.